Ngày 16 tháng 12, công ty cổ phần Cảng Quy Nhơn đã chính thức thông qua tấn hàng thứ 8 triệu.
Dự kiến trong năm 2019, cảng Quy Nhơn phấn đấu đạt mốc 10 triệu tấn hàng hóa thông qua cảng.
Với cột mốc kỷ lục 8 triệu tấn hàng hóa thông qua cảng, sản lượng hàng hóa thông qua cảng Quy Nhơn.
Đã tăng 0,8 triệu tấn so với năm 2017 và tăng 0,3 triệu tấn so với kế hoạch.
Qua đó góp phần đưa sản lượng hàng hóa thông qua các cảng biển tại Quy Nhơn trong năm nay.
lần đầu tiên đạt mức 9,02 triệu tấn.
Tổng doanh thu năm 2018 dự kiến trên 705 tỷ đồng, tăng 28% so với năm 2017.
Từ sau khi cổ phần hóa, cảng Quy Nhơn đã đầu tư nâng cấp trang thiết bị phục vụ.
Giúp rút ngắn thời gian chờ xếp dỡ hàng hóa rất nhiều. Vào năm vừa rồi đấy thì chúng tôi cũng đã bố trí để mà tạo điều kiện để đưa được tàu là 63.550 tấn vào cảng và hiện nay chúng tôi đang.
Cố gắng nắn luồng để tạo khơi thông để sang năm có thể đưa tàu đến 70.000 và trên 70.000 giảm tải để vào. Và với những nỗ lực cố gắng đó thì chắc chắn rằng là sang năm lượng hàng vào cảng Quy Nhơn sẽ tăng lên và có thể khả quan là đạt con số 10 triệu và sẽ giúp phần giải quyết đắc lực cho cái việc mà giải quyết hàng hóa của khu vực miền miền Nam Trung Bộ này. All cargo operation. Các thiết bị máy móc tại cảng hiện nay rất chuyên nghiệp.
Hàng hóa được vận chuyển nhanh hơn, trơn tru và an toàn hơn.
Những công nhân tại đây cũng rất cống hiến, nỗ lực trong công việc.
Trong 2 tuần còn lại của năm 2018, cảng Quy Nhơn sẽ xếp dỡ thêm từ 200.000 đến 300.000 tấn.
Với trang thiết bị hiện có, cảng Quy Nhơn đủ năng lực xếp dỡ 11 triệu tấn trên một năm.
Năm 2019, cảng Quy Nhơn phấn đấu đạt cột mốc 10 triệu tấn hàng hóa thông qua.